Mở đầu là thông tin đến từ tỉnh Kiên Giang. Do mâu thuẫn buôn bán khiến mối quan hệ thông gia trở thành hung thủ và nạn nhân trong một vụ án giết người.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Trần Thanh Hiếu, 41 tuổi, 14 năm tù về tội giết người.
Đồng thời còn buộc Hiếu bồi thường tiền và trợ cấp nuôi con bị hại đến đủ 18 tuổi theo quy định của pháp luật.
Được biết gia đình bị can Hiếu và gia đình Nguyễn Tuấn Anh có mối quan hệ thông gia ở cùng xã Đông Hạnh.
Quá trình sinh sống mua bán cá giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn và thường xuyên cãi nhau.
Vào chiều ngày 6 tháng 7 năm 2019, sau khi Hiếu đi nhậu về thì vợ chồng Hiếu và vợ chồng Tuấn Anh tiếp tục chửi nhau.
Sau đó Hiếu chạy vào nhà lấy một cây dao đâm một nhát vào người làm Tuấn Anh ngã gục.
Được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng Tuấn Anh đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Ngay sau đó Hiếu bị công an bắt giữ và tạm giam cho đến ngày đưa ra xét xử.
Lợi dụng nhu cầu mua.
Mật ong dịp cuối năm của người dân, một đối tượng đã ngụy trang cất giấu hai bánh heroin, 2 kg ketamin trong can mật ong, gửi xe khách từ Điện Biên về xuôi tiêu thụ.
Thủ đoạn này vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định phát hiện bắt quả tang.
Sáng ngày 19 tháng 1 năm 2022, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Nam Định phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 1.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bắt quả tang Lò Văn Sáng cùng tang vật là hai bánh heroin, 2 kg ketamin.
Số ma túy này được Lò Văn Sáng ngụy trang cất giấu trong can mật ong rồi vận chuyển bằng xe khách tuyến Điện Biên về Giao Thủy, Nam Định tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Sáng thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Tại khu vực phố An Bình, phường An Tịnh, thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông và Công an thị xã Trảng Bàng đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tiến Đạt, sinh năm 1983, trú phường 9, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh, khi đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Tây Ninh.
Vật chứng thu giữ gồm 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá, một xe ô tô, bốn điện thoại di động, 5 triệu đồng tiền Việt Nam cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Nguyễn Tiến Đạt khai nhận vào khoảng 12 h ngày 23 tháng 1 năm 2022, Đạt đến khu vực phường 6 quận 4 thành phố Hồ Chí Minh gặp đối tượng tên Thủy không rõ lai lịch, nhận 1 kg ma túy đá vận chuyển lên Tây Ninh để nhận tiền công với số tiền là 40 triệu đồng.
Sau đó Đạt thuê xe ô tô từ tp Hồ Chí Minh lên tỉnh Tây Ninh để giao ma túy. Khi đến khu vực phường An Tịnh, thị xã Trảng Bàng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, đối tượng Hồ Văn Vàng, chú Kiên Giang đang bị công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai tạm giữ để điều tra.
Vào ngày 21 tháng 1, Hồ Văn Vàng đến quán cà phê của chị Nguyễn Thúy tại xã Long An, huyện Long Thành xuất trình một thẻ có logo huy hiệu công an.
Sau khi kiểm tra, Hồ Văn Vàng đe dọa quán của chị Thúy đang vi phạm pháp luật, có thể bị phạt tới 45 triệu đồng và ở tù từ 1 đến 2 năm.
Chị Thúy xin Vàng bỏ qua để tiếp tục kinh doanh. Sau đó Vàng yêu cầu chị Thúy đưa cho Vàng số tiền từ 3 đến 4 triệu đồng thì mới chấp nhận bỏ qua.
Do không có sẵn tiền nên chị Thúy đưa trước cho Vàng 1 triệu đồng và hẹn đến chiều sẽ đưa hết số tiền còn lại.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, đối tượng Vàng đến quán cà phê của chị Thúy để nhận thêm số tiền.
Còn lại thì bị công an xã Long An bắt quả tang.
Một đối tượng giả danh nhân viên bảo hiểm lừa đảo chiếm đoạt tiền của hàng loạt lao động thất nghiệp do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hải Dương bắt giữ.
Đối tượng lừa đảo là Nguyễn Tất Thành, chú huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Thành khai nhận thông qua mạng xã hội, Thành thấy nhiều người có nhu cầu đăng ký gói hỗ trợ thất nghiệp.
Của bảo hiểm xã hội nên nảy sinh ý định lừa đảo để lấy tiền tiêu xài.
Đóng vai nhân viên bảo hiểm, Thành kết bạn với những người có nhu cầu làm thủ tục nhận tiền bảo hiểm thất nghiệp.
Yêu cầu những người này nộp tiền lệ phí từ 500.000 đến 2 triệu đồng vào tài khoản ngân hàng do Thành cung cấp để được làm thủ tục.
Sau khi bị hại chuyển tiền lệ phí, Thành cắt liên lạc và chiếm đoạt tiền.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 9 đến cuối tháng 10 năm 2021, Thành đã lừa 14 người với tổng số tiền gần 20 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can với Nguyễn Tất Thành về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thêm một thủ đoạn khác thường xuyên được các đối tượng cướp giật sử dụng để thực hiện hành vi.
Đó là tranh thủ khi người dân đi đường lơ là mất cảnh giác bảo quản tài sản.
Đặc biệt là trong những ngày cận Tết như thế này, lượng người di chuyển đông đúc, bận rộn sẽ là cơ hội cho các đối tượng trộm cướp giật tài sản gia tăng hoạt động.
Và sau đây là ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đối tượng Tống Tường Vương, trú tại xã Đức Lợi, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản.
Đối tượng Vương đã thực hiện 8 vụ cướp giật điện thoại trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Xã Tịnh Phong, huyện Tịnh Sơn và thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa.
Thủ đoạn của đối tượng là vào tầm khoảng 9 đến 10 giờ đêm, lân la trên các tuyến đường.
Thấy phụ nữ nào nghe điện thoại trên đường thì đối tượng thực hiện hành vi cướp giật, sau đó tẩu thoát.
Có mấy chị phụ nữ, đàn ông thì em không dám giật, mấy chị phụ nữ mà cầm điện thoại thì nghe điện thoại thì em chạy tới em giật em chạy. Rồi em nợ vay, lúc trước em chơi số em nợ bạn bè. Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi cũng đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Thông.
trú tại xã Bình Mỹ, huyện Bình Sơn về hành vi cướp giật.
thồng đã thực hiện ba vụ cướp giật
Vụ cướp giật điện thoại của ba phụ nữ đang điều khiển xe máy trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa. Tuyến quốc lộ 24B.
Đoạn qua xã Tịnh Hà, huyện Tịnh Sơn và cầu Thạch Bích, thành phố Quảng Ngãi.
Người đi đường, đặc biệt là phụ nữ.
Khi tham gia lưu thông trên đường thì cần phải nâng cao ý thức bảo vệ tài sản của mình.
Đặc biệt là điện thoại di động là không nghe điện thoại trên những đoạn đường vắng. Và.
Khi đeo dây chuyền thì ố phải che lấp những cái vật dụng tư trang đeo người.
Thời điểm cận Tết Nguyên đán, người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác loại tội phạm này.
Và có biện pháp tự bảo vệ tài sản của mình.
Chính quyền các cấp tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Triển khai rộng rãi mô hình camera an ninh để phòng ngừa các loại tội phạm.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đốp.
Đang tiếp tục tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Làm rõ cái chết của một nam thanh niên.
Nạn nhân được phát hiện tử vong dưới cống nước tại khu vực ấp Thanh Thủy, thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp.
Vào chiều tối ngày 23 tháng 1, một người dân đi đặt bẫy cua tại khu vực cống nước thuộc thị trấn Thanh Bình.
Khi đến đoạn thuộc ấp Thanh Thủy thì bất ngờ phát hiện thi thể thanh niên trẻ tuổi tử vong dưới cống.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Bù Đốp nhanh chóng đến hiện trường.
Tại đây, danh tính nạn nhân được xác định tên Bùi Minh Văn.
Nạn nhân tử vong, trên người mặc quần áo màu đen, chân tay co lại gác lên xe máy.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Thông tin cập nhật về tình hình dịch COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục đạt các tiêu chí của dịch ở cấp độ 1.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh đã giữ vững vùng xanh trong vòng 3 tuần liên tiếp.
Trong đó, đối với từng địa phương, toàn thành phố có thành phố Thủ Đức và 20 quận huyện đạt cấp độ 1.
Riêng huyện Nhà Bè ở cấp độ 2, nhiều hoạt động.
Dịch vụ được nới lỏng.
Ở quận Ba Đình, Cầu Giấy, Thanh Xuân và Long Biên tại Hà Nội.
Các địa phương đã chuyển màu từ cam xuống vàng sau khi có đánh giá cấp độ dịch mới nhất.
Theo đó, ba quận như là Cầu Giấy, Thanh Xuân và Ba Đình đã được phép bán hàng ăn uống tại chỗ.
Theo đánh giá cấp độ dịch, Hà Nội vẫn ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình màu vàng.
Vụ án con gái giết cha bằng thuốc độc cyanur đang gây xôn xao dư luận.
Nghi can chính là Tống Thị Tùng Linh, 21 tuổi, trú tại phường Phước Nguyên.
Thành phố Bà Rịa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khởi tố và thi hành lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào ngày 18 tháng 1, Linh bắt xe đến chợ Kim Biên.
Thành phố Hồ Chí Minh mua 1 kg chất độc cyanur, sau đó mang về cho vào nước uống để trong tủ lạnh.
Ông Tống Hồng Điệp là bố của Linh đã lấy một chai nước để uống và tử vong sau đó.
Cho đến sáng ngày hôm sau biết bố đã tử vong, Linh kéo thi thể của ông Điệp ra phía sau tường rào.
Rồi mua gạch xi măng về đắp lên thi thể và xây gạch bịt kín nhằm che giấu hành vi.
Tại cơ quan điều tra, Linh khai động cơ dẫn đến việc giết cha ruột vì bản thân thường xuyên bị cha chửi mắng trong thời gian dài.
Hơn nữa cha còn đối xử không tốt với cả mẹ của Linh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh vừa bắt giữ hai đối tượng là Trần Quốc Khải.
Trú tại tỉnh Tây Ninh và Phan Thị Nương trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có liên quan đến vụ vận chuyển ma túy xuyên biên giới vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ sau nhiều ngày trinh sát mật phục.
Vào lúc 16 h 30 phút ngày 20 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng Phòng Kỹ thuật nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an thị xã Hòa Thành, Công an thành phố Tây Ninh đã chia làm hai tổ công tác đột kích hai địa điểm.
Gồm tại khu phố 2 phường 1 thành phố Tây Ninh bắt giữ 4 đối tượng.
Thu giữ khoảng 3 kg ma túy các loại.
Còn tại khu phố Long Trung, phường Long Thành Trung, thị xã Hòa Thành bắt giữ hai đối tượng.
Thu giữ 1,5 kg chất ma túy các loại, một xe ô tô, tổng tăng vật thu giữ là 4,5 kg ma túy tổng hợp.
Bước đầu các đối tượng khai số ma túy trên là của Khải và Nương.
Đôi nam nữ này đã qua Campuchia để nhận ma túy từ đối tượng khác.
Sau đó vận chuyển về tp hcm tiêu thụ với tiền công mỗi người 20 triệu đồng một chuyến.
vào trưa ngày một
Hôm nay tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Vân Hồ chủ trì phối hợp với các lực lượng đã bắt giữ thành công đối tượng.
Truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội mua bán trái phép chất ma túy và thu nhiều súng đạn.
Đối tượng bị bắt giữ là Tráng A Thào, sinh năm 1963, trú tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Và đây là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm bị công an tỉnh Hòa Bình ra quyết định truy nã năm 2003.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ trên người đối tượng một khẩu súng K59 có 11 viên đạn.
Trong đó một viên đã được lên nòng.
Tại hiện trường, lực lượng công an còn thu giữ thêm một khẩu súng AK, 30 viên đạn.
Ba khẩu súng tự chế và một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cắt hàng rào đột nhập vào nhà của người dân để trộm cắp.
Đối tượng vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Ngọc Thanh, Nguyễn Hoàng Tuấn.
Ngô Hoàng Tân và Võ Duy Khánh.
Tại cơ quan điều tra, bốn đối tượng khai nhận vào rạng sáng ngày một tháng.
Các đối tượng điều khiển xe mô tô đi tìm tài sản để trộm.
Khi đến nhà anh Nguyễn Thanh Vinh tại xã Thân Cửu Nghĩa.
Các đối tượng dùng kiềm cắt hàng rào vào cửa nhà, đột nhập vào nhà trộm 600.000 đồng.
Và ba xe mô tô tổng trị giá khoảng 65 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng đem xe đi bán lấy tiền mua ma túy để sử dụng.
Vào ngày bảy tháng 1, công an huyện Châu Thành lần lượt bắt giữ các đối tượng trên.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều kiềm đoạn.
Để mở khóa và nhiều vũ khí thô sơ.
Qua điều tra mở rộng từ cuối tháng 11 năm 2021 cho đến khi bị bắt giữ.
Bốn đối tượng đã thực hiện 7 vụ trộm xe khác.
Còn liên quan đến hành vi cướp tài sản, hai đối tượng Bùi Việt Thắng và Bùi Nguyễn Hoàng Trường.
Vừa bị công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi cướp máy tính bảng.
Của hai học sinh tại phòng trọ thuộc khu phố 3A, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Theo xác minh, các đối tượng này sống lang thang trên địa bàn.
Có nhiều tiền án tiền sự về tội trộm cắp và cướp giật tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 1 tại phòng trọ thuộc phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Lợi dụng không có người lớn ở nhà, các đối tượng đã đứng ngoài cửa sổ hăm dọa hai cháu bé để lấy đi chiếc iPad các cháu đang dùng để học trực tuyến.
Sự việc được camera an ninh ghi lại và đưa lên mạng xã hội.
Ngay sau khi nắm được nội dung sự việc, mặc dù cha mẹ của cháu bé không trình báo.
Nhưng công an thành phố Biên Hòa đã khẩn trương triển khai lực lượng truy vết các đối tượng.
Cho đến chiều ngày 6 tháng 1, lực lượng công an đã bắt giữ được các đối tượng trên.
Thưa quý vị, tích cực vào cuộc điều tra giải quyết nguồn tin tố giác tội phạm.
Có liên quan đến việc chiếm đoạt tiền từ thiện do người dân đóng góp, ủng hộ.
Để cứu trợ đồng bào miền Trung gặp thiên tai lũ lụt năm 2020.
Vào ngày 23 tháng 1, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã thông báo về kết quả như sau.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Đối với các tin báo tố giác trên phương tiện thông tin đại chúng.
Và một số cá nhân có phản ánh về việc bà Trần Thị Thủy Tiên, ca sĩ Thủy Tiên.
Ông Huỳnh Minh Hưng, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ông Huỳnh Trấn Thành, MC diễn viên Trấn Thành.
Ông Bùi Đại Nghĩa, MC Đại Nghĩa và bà Nguyễn Thị Hương đứng ra tự huy động tiền từ thiện.
Cứu trợ trong đợt bão mưa lũ.
Xảy ra tại khu vực miền Trung năm 2020 thiếu minh bạch.
Trong quá trình phân phối sử dụng số tiền đã quyên góp được.
Sau khi kiểm tra xác minh nguồn tin về tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Nhận thấy các cá nhân trên không có hành vi gian dối, không chiếm đoạt tiền từ thiện.
Do người dân đóng góp ủng hộ để cứu trợ đồng bào miền Trung gặp thiên tai lũ lụt vào năm 2023.
Nội dung các tin báo tố giác không có dấu hiệu tội phạm, không có sự việc phạm tội.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Ba cặp nam nữ đang có hành vi mua bán dâm tại nhà nghỉ thuộc phường Mỹ Phước.
Thành phố Long Xuyên đã bị lực lượng công an tỉnh An Giang phát hiện bắt quả tang.
Trước đó, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra.
Phát hiện bắt quả tang ba cặp nam nữ tại các phòng 101, 105 và 205 của nhà nghỉ Anh Đào Ba.
Tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Đang thực hiện hành vi mua bán dâm cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Theo điều tra ban đầu, các khách nam có nhu cầu mua dâm sẽ trao đổi với quản lý của nhà nghỉ.
Sau đó, quản lý sẽ liên hệ với các nữ bán dâm ở bên ngoài đến phòng của những khách nam có nhu cầu.
Sau đây là những số liệu vừa được cập nhật về tình hình dịch bệnh.
Bộ Y tế cho biết cho đến nay, hơn 1,8 triệu bệnh nhân COVID-19 tại nước ta đã khỏi bệnh.
Trong số các ca đang điều trị hiện nay có hơn 4.700.

Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là gần 176 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là gần 79 triệu liều, tiêm mũi 2 là gần 74 triệu liều.
Và mũi 3 tiêm bổ sung, tiêm nhắc lại.
Và mũi ba liều cơ bản là hơn 23 triệu liều.
Vào tối ngày hôm qua, Sở Y tế tỉnh Bình Dương vừa thông tin kết quả xét nghiệm phân lập virus.
Từ Viện Pasteur tp hcm về ba trường hợp người nhập cảnh vào tỉnh.
Trong đó có một trường hợp nhiễm biến thể Omicron là nữ.
Sinh năm 1990, quốc tịch Việt Nam.
Vào ngày 9 tháng 1, người phụ nữ trên nhập cảnh từ Canada về sân bay Tân Sơn Nhất.
Trên chuyến bay số hiệu VN 9 số ghế 27A.
Ngay sau khi xuống sân bay, trường hợp này đã được cách ly tại khu phố 5.
Phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Vào ngày 11 tháng 1 năm 2022, trường hợp này được lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR.
Có kết quả dương tính chuyển vào khu điều trị.
Sau đó, mẫu xét nghiệm tiếp tục được gửi tới Viện Pasteur.
Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện nhiễm biến thể Omicron.
Từ lúc phát hiện dương tính với SARS-CoV-2 đến nay.
Sức khỏe của trường hợp này bình thường, không ho, không sốt.
Theo ngành y tế tỉnh Bình Dương, đây là trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Từ người nhập cảnh về nước được cách ly từ trước nên không nguy hiểm cho cộng đồng.
Hiện nay số ca mắc COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bình Dương giảm nhanh.
Ghi nhận mỗi ngày còn 30 cho đến 40 ca.
Về công tác tiêm ngừa vaccine phòng covid mười chín.
Cho đến nay tỉnh đã có gần 1 triệu người đã tiêm xong mũi 3.